Tự hào là mái trường Đảng mang tên Bác Hồ kính yêu, mỗi bước trưởng thành và dấu mốc phát triển của Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Luôn gắn liền với tiến trình cách mạng Việt Nam.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm 70 năm truyền thống vẻ vang của học viện, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Học viện Chính trị Quốc gia đã khẳng định vị thế là trung tâm đào tạo quốc gia, bồi dưỡng cán bộ lãnh đạo quản lý.
Trung tâm nghiên cứu khoa học lý luận chủ nghĩa Mark Lenin và tư tưởng Hồ Chí Minh và là động lực về hình ảnh.
Cho hệ thống các trường đảng chính trị trong cả nước, góp phần quan trọng trong công tác tư tưởng lý luận, giáo dục chính trị, lịch sử Đảng, xây dựng Đảng.
Và đạo đức cách mạng trong Đảng và xã hội.
Cùng dự lễ kỷ niệm còn có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ, ban, ngành trung ương, địa phương.
Trong 70 năm qua, hàng trăm nghìn cán bộ trung và cao cấp đã được học tập và rèn luyện tại học viện.
Trở thành nguồn cán bộ quý báu của Đảng, kịp thời đáp ứng nhiệm vụ chiến lược của sự nghiệp cách mạng qua các thời kỳ.
Đồng thời đóng góp to lớn vào công tác nghiên cứu, truyền bá chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Trở thành kim chỉ nam trong suốt thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội và những năm đổi mới.
Chúng ta tự hào về truyền thống quý báu của trường Đảng Trung ương.
Cái nôi đào tạo cán bộ cho sự nghiệp cách mạng vĩ đại của Đảng và dân tộc ta.
Luôn vững vàng về bản lĩnh chính trị.
Kiên định chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Kiên định đường lối đổi mới của Đảng.
Học viện đã và đang nỗ lực phấn đấu nêu cao hình ảnh mẫu mực của những người thầy.
Và trò dưới mái trường Đảng cao cấp, hết lòng phục sự Tổ quốc.
Phục vụ nhân dân như lời huấn thị thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh là trường đảng.
Có sứ mệnh ưu tiên hàng đầu là đào tạo cán bộ lãnh đạo cho Đảng và toàn hệ thống chính trị.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Học viện cần tiếp tục tập trung nghiên cứu, nắm vững chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Đấu tranh phản bác lại các luận điệu sai trái, góp phần bảo vệ Đảng, nhà nước và nhân dân.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh cần căn cứ vào chức năng nhiệm vụ của mình.
Xây dựng một chiến lược phát triển dài hạn hơn.
Những thành tựu đã đạt được, khắc phục những hạn chế, khó khăn, xác định sứ mệnh, tầm nhìn.
Quan điểm, mục tiêu giá trị cốt lõi và các định hướng phát triển học viện trong những thập kỷ tới.
Cái này tôi rất mong muốn.
Bên cạnh những thành tựu trong suốt 70 năm qua, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng cho rằng.
Phải thẳng thắn nhìn nhận những hạn chế, bất cập còn tồn tại để sớm có giải pháp khắc phục.
Đáp ứng yêu cầu đổi mới của đất nước.
Đặc biệt là yêu cầu về đội ngũ cán bộ có đủ phẩm chất năng lực và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ.
Cái vừa qua chúng ta thành công là vừa kiên định vừa đổi mới.
Đổi mới mà kiên định, xử lý tốt cái mối quan hệ này.
Nếu chỉ kiên định không thôi, cả những cái cũ cũng kiên định là sai rồi, là bảo thủ.
Nhưng mà nếu luôn luôn nghĩ rằng cứ phải đổi mới cái gì mới mới mới mới.
Chưa chín đưa ra cái có khi nó chết non.
Mà sai một lý về lý luận thì sẽ nó đi một dặm về thực tiễn.
Với truyền thống vẻ vang của thế hệ cán bộ đi trước xây dựng trong suốt 70 năm qua.
Mỗi cán bộ, công chức, viên chức, học viên của Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Có niềm tin vững chắc vượt qua mọi khó khăn, thách thức, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Mãi xứng đáng với niềm tin của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Với sứ mệnh và trọng trách to lớn, thiêng liêng của trường Đảng Trung ương.
Mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.